Những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội liên tục ở mức gần 3.000 ca.
Kéo theo lượng F điều trị tại nhà gia tăng.
Khi trở thành F1 hoặc F0, cần dự phòng một số thuốc vật tư để đảm bảo cách ly và tự điều trị.
Bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, thành viên nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ người bệnh COVID-19 ở Hà Nội cho biết.
Một số F hết triệu chứng, hết sốt người khỏe lên, thậm chí âm tính sau 4 đến 6 ngày.
Nhưng đến ngày thứ 8 đến ngày thứ 10 thì đột ngột chuyển nặng, không khó thở nhưng chỉ số oxy trong máu SpO2 giảm chỉ còn 60.
Và có người đã không qua khỏi, đa số đều phải nhập viện cấp cứu.
Bác sĩ Hoàng thông tin, thiếu oxy thầm lặng được chẩn đoán khi người bệnh không cảm thấy khó thở nhưng SPO2 lại giảm dưới 94%.
Theo thống kê, gần 20% bệnh nhân nhập viện cảm thấy không hề khó thở.
Trong khi biểu hiện CT scan bất thường 86% và cần phải bổ sung oxy 40.
Đây là một tỷ lệ khá cao, do đó mọi người cần hết sức chú ý.
Tiến sĩ Hoàng Thanh Tuấn, Phó chủ nhiệm khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và tái tạo, Viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác cho biết.
Nam sấp giúp phân bố máu cho những vùng phía sau, rất quan trọng trong điều trị COVID-19 ở giai đoạn sớm và có thể điều trị lâu dài giúp cải thiện oxy máu.
Ngoài ra, những vùng phổi phía sau lưng.
Vốn ít được thông khí hơn, khi nằm sấp, những vùng phế nang sẽ được phân bố oxy hít vào, giảm hiện tượng chỗ nhiều oxy mà lại ít máu đến.
Chỗ ít oxy mà máu lại đến nhiều, cân bằng thông khí tới máu.
Các bác sĩ khuyên thường xuyên đo SPO2 là một trong những yêu cầu cần thiết với người bệnh F.
Do đó, các bác sĩ khuyến cáo F có bệnh nền, tim mạch, gút, tăng huyết áp, chưa tiêm vaccine hoặc chưa đủ mũi càng phải chú ý hơn đến tình huống này.
Tiến sĩ Hoàng Thanh Tuấn, Phó chủ nhiệm khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và tái tạo, Viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác, Học viện Quân y cho biết.
Người dân có thể chuẩn bị một số loại thuốc như hạ sốt, Efferalgan, Panadol, nhóm thuốc chữa ho, thuốc điều trị tiêu chảy, nước súc miệng, cồn sát trùng, thuốc chữa bệnh nền nếu F0 có bệnh nền, nên chuẩn bị đủ cho 4 tuần.
Các loại thuốc xịt mũi, vitamin C, kẽm, thảo dược trị cảm, trị ho, nước uống thông thường, nước bù điện giải.
Theo các bác sĩ, đây là những thuốc cần có trong tủ thuốc gia đình, đặc biệt trong mùa dịch vì triệu chứng có thể xuất hiện bất kể lúc nào.
Đáng chú ý, các triệu chứng của COVID-19 thường xuất hiện vào ban đêm nên những thuốc này cần có để có thể dùng ngay.
Bên cạnh đó, khi trở thành F1, F0, mỗi người cần chuẩn bị thêm lương thực đủ cho thời gian cách ly nếu ở một mình, dung dịch vệ sinh nhà cửa và khử khuẩn, giấy vệ sinh, khăn giấy, quần áo thoải mái, chỗ ở cách ly đảm bảo quy định.
Số điện thoại của các cơ sở y tế trong khu vực, phòng cấp cứu và các tài liệu hướng dẫn cập nhật nhất về phòng chống dịch.